Thưa quý vị, có rất nhiều những vụ việc đáng tiếc đã xảy ra mà người gây án lại là người mắc bệnh tâm thần.
Dù đã có những quy định về quản lý người tâm thần tại địa phương.
Song công tác này còn gặp nhiều khó khăn do thiếu sự phối hợp từ phía gia đình người bệnh.
Trong khi đó, các quy định của pháp luật về sức khỏe tâm thần vẫn còn thiếu.
Nên việc cưỡng chế để đưa một người tâm thần đi điều trị càng khó khăn gấp bội.
Để làm rõ hơn vấn đề này, mời quý vị theo dõi những chia sẻ của khách mời trong chương trình.
Thời sự 22 h ngày hôm nay, tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Văn Dũng.
Phó Viện trưởng Viện Sức khỏe Tâm thần, Bệnh viện Bạch Mai.
Xin mời biên tập viên Thúy Quỳnh.
Vâng, xin cảm ơn.
Và lời đầu tiên cũng xin được chân thành cảm ơn ông đã dành thời gian cho truyền hình nhân dân.
Ngay khi bước vào cuộc trò chuyện thì xin mời ông cũng như quý vị khán giả chúng ta.
Hãy cùng theo dõi một đoạn phóng sự ngắn ngay sau đây.
Theo thống kê của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Hiện Việt Nam có khoảng 300.000 người mắc tâm thần nặng như tâm thần phân liệt, khuyết tật thần kinh.
Tuy nhiên mới chỉ có 15 20% đối tượng tâm thần được quản lý và theo dõi.
Thay vào đó, phần lớn được gia đình tự quản lý tại nhà.
Theo Nghị định 64 về việc thi hành biện pháp bắt buộc chữa bệnh tâm thần.
Chỉ áp dụng trong phạm vi tố tụng hình sự theo quyết định của cơ quan có thẩm quyền.
Tức là khi có hậu quả hành vi vi phạm pháp luật hình sự.
Như vậy, trách nhiệm đưa người bị bệnh tâm thần đi khám, điều trị phải do sự tự nguyện của gia đình.
Thế nhưng thực tế còn nhiều gia đình vẫn thờ ơ với việc điều trị bệnh tâm thần cho người nhà của mình.
Nên không chỉ người bệnh có nguy cơ tăng nặng tình trạng.
Mà thậm chí còn gây nguy hiểm với cộng đồng, xã hội.